Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có cuộc họp trực tuyến với các địa phương về diễn biến và tình hình ứng phó của bão số 16.
Trước đó, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các địa phương có khả năng chịu ảnh hưởng của bão đã triển khai quyết liệt các biện pháp ứng phó.
Cụ thể, đến 22 h ngày 25 tháng 12, công tác hướng dẫn, thông báo tránh bão đến người dân của cơ quan thường trực.
Được thực hiện với gần 70 phương tiện và hơn 340 người, di rời hơn 430 người đến các điểm tránh bão.
Gia cố hơn 180 ngôi nhà, thông tin bằng tin nhắn đến 11,6 triệu thuê bao trong vùng có bão.
Đến dạng sáng ngày hôm nay, bão số 16 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Mặc dù bão đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, phạm vi ảnh hưởng giảm.
Tuy nhiên, vẫn có thể kèm theo rông lốc mạnh cục bộ, rất nguy hiểm cho người dân, tàu thuyền và nhà cửa trong khu vực.
Ban chỉ đạo yêu cầu.
Các địa phương cần tiếp tục theo dõi diễn biến của áp thấp nhiệt đới, đặc biệt là tàu thuyền khu vực phía Tây.
Đồng thời, căn cứ tình hình thực tế, có chỉ đạo công tác khôi phục lại các hoạt động sinh hoạt của địa phương.